Một thuyền vận chuyển hàng chục tấn hóa chất đã bị chìm trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sự cố khiến người dân lo ngại về số hóa chất này nếu không được ứng cứu hút lên kịp thời.
Thì có thể tràn ra sông Đồng Nai làm ô nhiễm nghiêm trọng nguồn nước sông.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Thuyền mang số hiệu BTR 0266 đến bến thủy nội địa Nhất Nam, phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa nhận hàng hóa chất từ nhà máy hóa chất Biên Hòa.
Khu công nghiệp Biên Hòa thì bất ngờ chìm xuống sông Đồng Nai.
Nguyên nhân là do đáy thuyền bị thủng, nước tràn vào khoang đã khiến toàn bộ số hóa chất trên chìm xuống sông Đồng Nai.
Theo ghi nhận, trên thuyền có hàng chục bồn chứa hóa chất, loại 1.000 lít đến 5.000 lít.
Một số người dân lo ngại nếu số hóa chất trên không được hút lên kịp thời sẽ ảnh hưởng đến nước sông Đồng Nai.
Đặc biệt khu vực trên chỉ cách làng cá bè Biên Hòa khoảng 1 km.
Điều đáng nói, đây không phải lần đầu tiên thuyền vận chuyển hóa chất bị chìm xuống sông Đồng Nai tại khu vực trên.
Mà trước đó vào năm 2016 từng xảy ra vụ việc tương tự.